Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quyết định thành lập 3 đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, Canh Tý và lễ hội xuân năm 2020.
Thời gian thanh tra kiểm tra từ nay đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2020.
Đoàn thanh tra kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra công tác chỉ đạo, triển khai các hoạt động bảo đảm an toàn thực phẩm tại 30 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố.
Thanh tra kiểm tra việc thực hiện các quy định về an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh, tiêu thụ thực phẩm phục vụ trong dịp Tết trên địa bàn được phân công.
Đồng thời xử lý kiến nghị xử lý hoặc chuyển cơ quan có thẩm quyền xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Tổng hợp kết quả thanh tra kiểm tra báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.